Tượng được quá nhiều người dân trân trọng và tôn kính như vậy. Một trong những lý do căn bản nhất là bởi Sư Minh Tuệ đã giữ giới, sống thiểu dục, khiêm hạ, không nhận tiền và không nhận vật thực cúng dường khi bình bát đã đầy thức ăn, lấy việc tu thân, tu tâm làm sự nghiệp cho mục đích tối thượng của đạo giác ngộ giải thoát.
Phật. Tu sĩ Minh Tuệ, như chúng ta biết, trước khi độc hành khất thực trên mọi nẻo đường suốt 6 năm qua, thì cũng đã xuất gia và vào chùa như bao tăng sinh khác.
Thế nhưng vì không hợp với lối tu của các chùa ấy nên ông quyết định bỏ ra ngoài một mình hành cước.
Rõ ràng ông không theo học ai cả, chỉ y chỉ pháp môn tổng trì mà thực hành, đó là y pháp bất y nhân.
Sư Thích Minh Tuệ có tướng mạo đen gầy nhưng có ánh mắt ngời sáng, nhà sư xưng con với tất cả mọi người vì cho rằng ai cũng có thể thành Phật nên cứ xưng con cho phải phép.
Độc hành với đôi chân trần, với tấm y chắp nối từ vải vụn nhặt được, cái lõi nồi cơm điện thay cho bình bát khất thực, không nhận cúng dường bất cứ thứ gì ngoài phần thức ăn cho bữa duy nhất trong ngày.
Ông sống đời không nhà cửa.
Tập trung thân tâm cho việc tìm kiếm sự chứng đạo theo đường lối của Đức Phật.
Không thuyết pháp, không thu đồ đệ, không nhận mình là thầy, tu sĩ này nhiều lần khẳng định.
Ông chỉ là một công dân Việt Nam đang tập học theo lời Phật dạy.
Lời này không hẳn là khiêm nhường mà là sự thành thật.
Từ khi hình ảnh nhà sư được lan truyền, cộng đồng mạng chia ra làm hai phe để tranh luận về sư.
Một phe ủng hộ và cho rằng phải tu hạnh đầu đà như ông Tuệ mới là bậc chân tu và là con đường chân chính để đắc quả theo lời Phật dạy.
Ngược lại, luồng ý kiến thứ hai lại cho rằng như vậy là hành xác và chẳng giúp ích gì cho cuộc đời.
Mặc cho nhiều người đi theo bày tỏ lòng tôn kính ngưỡng mộ, thậm chí sùng bái thầy như một vị Phật sống.
Thì nhiều người vẫn tỏ ra chê bai, cười nhạo, nghi ngờ, thậm chí là phỉ báng.
Đa phần người ta bày tỏ sự ngạc nhiên khi chứng kiến sư Minh Tuệ đi bộ khất thực khắp nơi với đôi chân trần.
Tìm hiểu về sư Minh Tuệ qua một số clip trên mạng xã hội.
Được biết, sư tu theo hạnh đầu đà là một trong những phương pháp.
Tu khổ hạnh có từ thời Đức Phật, trong đó tiêu biểu nhất là tôn giả Mahakashyap, vị thánh tăng đệ nhất đầu đà.
Theo Cổng Thông tin Phật giáo thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Hạnh đầu đà là một trong những phương pháp tu khổ hạnh để trợ duyên cho sự thoát ly khỏi tham dục.
Là phương tiện quý báu tôi luyện thân tâm, trừ bỏ phiền não trần cấu.
Thời Đức Phật còn tại thế, rất nhiều đệ tử của Ngài đã tu theo 13 hạnh đầu đà mà chứng đạo.
Đầu đà là hạnh tu khắc khổ để dứt bỏ các tham dục.
Có 12 hạnh đầu đà, có nơi ghi 13.
Thứ nhất là y phục làm bằng những mảnh vải rách.
Thứ hai, chỉ dùng ba y.
Thứ ba, khất thực mà ăn.
Thứ tư, chỉ ăn một bữa vào giờ trưa.
Thứ năm, không ăn quá no.
Thứ sáu, không giữ tiền bạc.
Thứ bảy, sống độc cư.
Thứ tám, sống trong nghĩa địa.
Thứ chín, sống dưới gốc cây.
Thứ 10, sống ngoài trời.
Thứ 11, không ở cố định, thường du hành.
Và thứ 12 là ngồi ngủ không nằm ngủ.
Cũng theo Cổng Thông tin Phật giáo thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Rõ ràng trong thời hiện đại, hiếm có người tu nào giữ được một hai hay chọn hết các hạnh đầu đà.
Tuy vậy, công hạnh của bậc thánh đầu đà đệ nhất nhắc nhở chúng ta về một đời sống giản dị thanh bần, muốn ít và biết đủ.
Làm sao để trong đời sống tu hành không bị vướng mắc nhiều quá vào ăn mặc, ở hay ngũ dục, ngũ trần nói chung.
Vì giải thoát trong ý nghĩa đơn giản nhất chính là không bị kẹt, bị dính mắc và thong dong với mọi thứ trong đời sống hàng ngày.
Mục đích của pháp tu này là diệt trừ lòng tham trước bao vấn đề thiết yếu của đời sống hàng ngày.
Đó là cơm ăn, áo mặc và chỗ ở, nhờ vậy mà thoát ly khỏi tham dục.
Trở lại hiện tượng của Sư Minh Tuệ.
Xem kỹ các clip trên mạng sẽ thấy rằng sư đã và đang thực hành theo đúng hạnh đầu đà.
Khuôn mặt trông gầy gò, da đen, nhưng đôi mắt của sư rất sáng, sư nói năng giản dị, mộc mạc, chân thành và rất khiêm nhường.
Nói chuyện với ai cũng xưng con, sư không thuyết giảng những gì cao siêu huyền bí của đạo Phật.
Và nếu ai đó gặng hỏi về phương pháp tu tập, sư luôn nói về việc giữ giới.
Điều đó rất đúng với lời Phật dạy, bởi con đường của giải thoát là giới, định, tuệ.
Trước những cử chỉ đôi khi quá tôn kính của người đời, sư luôn khiêm hạ đáp lễ. Không bao giờ sư xưng là thầy và luôn nói sư đang tập học.
Vậy tại sao một vị khất sĩ đang trên con đường tu học, chưa chứng đắc được nhiều, lại trở thành một hiện tượng mà được quá nhiều người trân trọng, tôn kính?
Một trong những lý do căn bản nhất là bởi Sư Minh Tuệ đã giữ giới, sống thiểu dục, khiêm hạ.
Không nhận tiền, không nhận vật thực cúng dường khi bình bát đã đầy thức ăn, lấy việc tu thân, tu tâm làm sự nghiệp cho mục đích tối thượng của đạo giác ngộ giải thoát.
Hình ảnh vô cùng giản dị ấy của Sư Minh Tuệ gợi cho chúng ta liên tưởng đến hình ảnh tăng đoàn của Đức Phật cách đây 2.600 năm khi đi khất thực.
Nó càng trở nên thật đẹp và thật ấn tượng khi môi trường tu học, thực trạng Phật giáo hiện nay đang có rất nhiều vấn đề cần phải suy nghĩ.
Và sự xuất hiện của Sư Minh Tuệ giống như dòng suối trong mát nên đã được đông đảo dân chúng chào đón tôn kính.
Nhưng khi xem những thước phim quay hình ảnh cảnh sư Minh Tuệ đi đến đâu, dân chúng kéo theo kìn kìn.
Trong đó có rất nhiều YouTuber, TikToker khiến nhiều người không khỏi ngán ngẩm.
Bản thân của Sư Minh Tuệ biết rõ con đường mình phải đi còn rất dài, dù hành trình những năm qua đã giúp xả bỏ nhiều sân si để không còn ích kỷ, thù hận.
Coi mọi người đều là anh em cha mẹ, và giờ nếu anh có chửi con vẫn coi anh là bạn.
Người ta có đánh con, con vẫn chúc mọi điều tốt đẹp đến với họ, như ông đã tự nhận.
Với những người đang một lòng cầu giải thoát.
Như Sư Minh Tuệ, sự tôn vinh và sùng bái hay lời gièm pha báng bổ dành cho mình đều là chuyện của người đời, không phải vấn đề mà ông bận tâm giải quyết.
Có điều sự hâm mộ hay kính ngưỡng của công chúng nên được thể hiện một cách đúng đắn và trí tuệ mới không biến những điều tốt đẹp thành rắc rối phiền não hay thị phi.
Nên dành cho nhà sư theo hạnh đầu đà này sự tôn kính với bậc chân tu, và sự tôn kính đó không mang ý nghĩa phủ nhận những bậc chân tu đi theo con đường khác.
Phật giáo thì luôn có hàng nghìn pháp môn tu tập.
Người muốn thành chính quả có thể chọn cách tu hành phù hợp nhất, nỗ lực tinh tiến dựa vào chính mình để tìm cách đạt đến niết bàn.
Sư Minh Tuệ cũng đang làm đúng như vậy, như rất nhiều nhà sư khác.
Hoặc lặng lẽ ẩn tu, hoặc nhập thế giúp đời mà công chúng không hoặc ít biết đến.
Có lẽ Sư Minh Tuệ cũng sẽ được yên tĩnh tu tập nếu ông không sống trong thời đại của mạng xã hội, thời của các streamer, YouTuber hay TikToker.
Sau khi trở thành đối tượng của những nhà sản xuất nội dung trên mạng xã hội, hành trình của tu sĩ này luôn kéo theo hàng nghìn người.
Muốn bày tỏ sự tôn sùng, muốn đi theo học đạo, vì tò mò, nghi ngờ hay cũng tìm cách bóc phốt.
Và không thể không kể đến một lực lượng hùng hậu những người đi theo ông với mục đích duy nhất là lợi dụng vị tu sĩ để làm nội dung câu like câu view trên mạng xã hội.
Tuy rằng họ nói những lời ca tụng, nhưng thực chất họ chỉ coi ông là đối tượng để khai thác lợi dụng như vẫn làm với mọi nhân vật hot trên mạng.
Những nhà sản xuất nội dung kiểu này bao vây Sư Minh Tuệ một cách thô lỗ và hùng hãn.
Xem những video livestream được đăng tải, nhiều người thấy cám cảnh và thương.
Cho vị tù sĩ khi bị vây quanh bởi những chiếc điện thoại có tay cầm nối dài, lăm lăm giơ lên xung quanh, muốn đi cũng không đi nổi một bước.
Cho dù phần lớn trong hàng nghìn người vây quanh Sư Minh Tuệ là người yêu mến và tôn kính ông.
Nhưng phải nhìn nhận một sự thật rằng đám đông tự phát luôn rất dễ kéo theo những ồn ào, hỗn loạn và ẩn chứa nguy cơ xung đột.
Ngay cả đám đông trên mạng xã hội những ngày qua cũng không ngớt chia phe để tranh cãi, không ít người buông lời quá khích với Sư Minh Tuệ.
Điều đó không có lợi cho an ninh trật tự thế tục, cũng không có lợi cho việc hướng đến phát triển tâm linh.
Riêng đối với Sư Minh Tuệ, việc cả nghìn người đi theo mình, vây quanh, tìm cách tiếp cận, quay chụp, live stream hay hát hò tụng niệm.
Chính là sự quấy quả, làm nhiễu loạn quá trình tu tập của ông.
Chẳng những mất đi sự riêng tư, bị chiếm lấy không gian và thời gian dành cho việc thanh tu.
Đoàn người đông đúc còn có thể mang đến cho ông nhiều rắc rối cùng những phiền toái.
Đám đông tràn kín con đường tu sĩ này đi qua còn có thể gây mất an toàn giao thông, an toàn sức khỏe.
Và những xích mích dễ nảy sinh trong chốn đông người cũng tiềm ẩn nguy cơ về an ninh trật tự.
Là người độc hành tu tập, Sư Minh Tuệ không mời gọi mọi người đi theo mình.
Nhưng ông cũng không có quyền xua đuổi hay ngăn cản để trở về với đời sống tu hành trầm lặng của một khất sĩ đầu đà.
Yêu quá hóa phiền là như vậy.
thay vì dòng rắn đi theo sư minh tuệ hãy để cho ông được yên thân tu tập
Cho ông được yên thân tu tập.